Tại Việt Nam, bệnh không lây nhiễm chiếm 70% gánh nặng bệnh tật ở Việt Nam.
Trong đó phải kể đến các loại ung thư và bệnh tiểu đường.
Việc đưa những phương pháp mới như không xâm lấn, không cần phẫu thuật trong điều trị ung thư.
Và tiểu đường sẽ giúp cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân.
Đây là nội dung được đưa ra trong buổi hội thảo với chủ đề.
Liệu pháp miễn dịch và tế bào gốc trong phòng chống và điều trị ung thư và bệnh tiểu đường.
Được tổ chức tại Hà Nội.
Y tế dự phòng là lĩnh vực liên quan đến việc thực hiện các biện pháp nhằm nâng cao sức khỏe.
Phòng bệnh, ngăn chặn sự tiến triển của bệnh, giảm thiểu các tác hại của bệnh tật đến đời sống con người.
Mà đặc biệt là nhóm bệnh không lây nhiễm hiện nay.
Liệu pháp tế bào gốc và miễn dịch được giới thiệu tại hội thảo là các thành tựu lớn trong y tế dự phòng Nhật Bản.
Được người Nhật Bản sử dụng hàng ngày với mục đích nhằm tăng cường sức khỏe.
Giúp sản sinh một cách tự nhiên những tế bào gốc.
Khiến hệ miễn dịch khỏe mạnh, từ đó làm tăng khả năng tự miễn dịch của cơ thể.
Hội thảo mang lại những thông tin hữu ích cho các bác sĩ, chuyên gia và người dân, góp phần nâng cao nhận thức.
Về phòng chống và điều trị bệnh cũng như chủ động bảo vệ sức khỏe của bản thân mình và những người xung quanh.